Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, vừa qua, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Thị Thắng cho biết.
Từ nay đến ngày 15 tháng 10, nếu tình hình dịch bệnh ổn định thì thành phố sẽ tính toán thêm.
Để không nói bình thường mới mà là bình thường.
Theo đó, một số hoạt động kinh tế, dịch vụ sẽ được tiếp tục hoạt động trở lại trên địa bàn.
Vậy những hoạt động nào sẽ được mở lại? Mời quý vị cùng theo dõi.
Về ý kiến của một số doanh nghiệp vận tải, Phó Chủ tịch Phan Thị Thắng chia sẻ.
Với khó khăn của các doanh nghiệp vì việc vận chuyển hành khách liên tỉnh còn phụ thuộc vào các địa phương.
Theo Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải đã dự kiến.
Ngày 1 tháng 11 sẽ tổ chức lại một số tuyến xe khách liên tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải đang làm việc với các địa phương liên quan để thống nhất phương án.
Về việc công an sẽ xử phạt các xe chưa đăng kiểm từ mùng 10 tháng 10, bà Phan Thị Thắng chia sẻ.
Lãnh đạo tp hcm đã biết việc quá tải tại các trung tâm đăng kiểm và có những chỉ đạo kịp thời.
Ngày 6 tháng 10 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải đã có văn bản đề nghị gia hạn thời gian đăng kiểm đến ngày 30 tháng 10. Trong thời gian này, xe chưa đăng kiểm sẽ không bị xử phạt.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện thành phố đang cố gắng duy trì chuỗi cung ứng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở lại các chợ và đã làm việc với các tỉnh để bàn biện pháp kết nối.
Như tổ chức các hội trợ theo hình thức trực tiếp hoặc trực tuyến.
Tùy thuộc vào tình hình và diễn biến thực tế của dịch bệnh.
Về hoạt động của các chợ đầu mối, Phó Chủ tịch Phan Thị Thắng cho biết.
Ubnd tp hcm kỳ vọng tổ chức sản xuất, mở các hoạt động trở lại và cố gắng duy trì.
Chứ không phải mở hôm nay, ngày mai đóng.
Để đạt được điều này, thành phố phải tập trung thực hiện các biện pháp phòng chống dịch thật tốt.
Nếu chủ quan, không kiểm soát để dịch bùng phát trở lại thì nguy cơ đóng cửa trở lại là có.
Sở Công Thương tp cũng vừa trình UBND tp Hcm đề án nghiên cứu mô hình quản lý chợ đầu mối.
Theo công nghệ số để duy trì hoạt động lâu dài.
Sắp tới, bà Thắng sẽ trực tiếp xuống khảo sát các chợ đầu mối và sẽ dần dần mở rộng quy mô hoạt động.
Vừa qua, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh bị tác động mạnh bởi dịch bệnh.
Trong thời gian dịch bệnh, các cơ sở lưu trú còn hoạt động cầm chừng như làm điểm cách ly F1, F.
Tổ chức cho y bác sĩ tăng cường lưu trú.
Riêng du lịch lữ hành ngưng hoàn toàn.
Bà Thắng nhìn nhận trong thời gian vừa qua, chỉ có cơ sở lưu trú như khách sạn mới được sử dụng để cách ly F0.
Vì thế, trong tháng 10 này, thành phố tính toán làm việc với các tỉnh về chuyện mở cửa du lịch.
Hiện tại, thành phố chỉ mở cửa du lịch với Cần Giờ và Củ Chi.
Từ tháng 11 trở đi, thành phố định hướng sẽ cho người dân đi du lịch các tỉnh khác.
Chẳng hạn, vừa qua, thành phố đã trao đổi qua điện thoại với Chủ tịch Hà Giang.
Và thống nhất những khách ở thành phố đã tiêm hai mũi có thể tới Hà Giang du lịch mà không cần cách ly.
Từ đây đến cuối năm, thành phố cũng tính toán đưa khách đi các tỉnh khác.
Thành phố dự kiến khôi phục hoạt động du lịch theo ba giai đoạn.
Trong đó, giai đoạn đầu trong tháng 10 này, mở cửa theo tiến trình kiểm soát dịch bệnh của các địa phương.
Và chỉ mở trên địa bàn vùng xanh.
Từ tháng 11 đến hết năm nay, mở trên địa bàn vùng xanh là chủ yếu.
Sang đến năm 2022 mới kích hoạt lại tất cả hoạt động và sản phẩm du lịch.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm cho rằng sớm mở cửa trở lại ngành du lịch là cần thiết.
Nhưng cũng phải đảm bảo chặt chẽ.
Công tác phòng chống dịch.
An toàn mới mở cửa, mở cửa phải an toàn.
An toàn tới đâu, mở cửa tới đó.
Vừa qua, Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có một số đề xuất.
Ubnd tp hcm đang xem xét.
Dự kiến đề xuất khôi phục lại đường bay quốc tế từ năm 2022.
Tuy nhiên, khách du lịch đến thành phố thì vẫn còn e ngại.
Để hoạt động du lịch được hồi phục, thành phố cũng đề xuất nhận các chuyến bay hồi hương.
Thưa quý vị.
Bà Phan Thị Thắng cho biết, để khôi phục từng bước các hoạt động, tp hcm đã có sự chuẩn bị.
Các doanh nghiệp trong các khu chế xuất, khu công nghiệp đã được ưu tiên vaccine để hoạt động lại.
Số công nhân được tiêm hai mũi chiếm tỷ lệ rất cao.
Trong điều kiện bình thường mới này, tất cả các chủ thể trong xã hội đều phải thích nghi linh hoạt cuộc sống, phát triển kinh tế hợp lý với tình hình dịch bệnh.
Phó Chủ tịch Phan Thị Thắng cho biết, thành phố đã làm việc với hệ thống các ngân hàng để ban hành các thông tư nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tập trung vào các hạng mục chính là giãn, giảm, khoanh nợ và không cho nhảy nhóm nợ đối với các doanh nghiệp đang vay vốn.
Riêng các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các cơ sở sản xuất kinh doanh, hộ kinh doanh, cá nhân có nhu cầu tiếp cận vốn.
Cần liên hệ với các ngân hàng, chính sách, các tổ chức hội đoàn ngay trên địa bàn đăng ký nhu cầu.
Theo kế hoạch của thành phố, cơ sở sản xuất kinh doanh, hộ kinh doanh sẽ được cho vay không quá 2 tỷ đồng, cá nhân không quá 100 triệu đồng.
Còn các hộ nghèo, cận nghèo, mới thoát nghèo cũng sẽ được vay nhiều lần, nhưng tổng số lần vay không quá 100 triệu đồng.
Với lãi suất 0,5% trên một tháng.
Trước băn khoăn của một số doanh nghiệp trước chi phí xét nghiệm cao, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Thị Thắng chia sẻ.
Doanh nghiệp đang gặp rất nhiều khó khăn về tài chính khi hoạt động trở lại do các quy định về phòng chống dịch.
Bà Thắng nói, chúng tôi rất thấu hiểu, hiện nay chưa có văn bản, nhưng thành phố đã có kiến nghị đưa những kinh phí phòng chống dịch như xét nghiệm vào chi phí.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ cũng đã ghi nhận kiến nghị này của thành phố.
Về một số ý kiến cho rằng.
Xét nghiệm công nhân lao động 7 ngày trên một lần là lãng phí.
Phó Chủ tịch Phan Thị Thắng nói, bản thân bà không phải là chuyên gia y tế.
Tuy nhiên, bà cho rằng việc bảo vệ sức khỏe công nhân, chuyên gia là cần thiết và quy định xét nghiệm tần suất 7 ngày trên một lần mới chỉ là tạm thời.
Tần suất xét nghiệm có thể nới rộng hơn, thậm chí không cần thực hiện hoặc siết lại, tùy tình hình và diễn biến của dịch bệnh.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm, mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp cần nâng cao ý thức phòng chống COVID-19.
Thì dịch bệnh sẽ từng bước được kiểm soát và đẩy lùi đến một lúc nào đó.
Khi tình hình được cải thiện thì không cần phải tốn các chi phí xét nghiệm như hiện nay.
Trả lời câu hỏi của một người dân rằng liệu thành phố Hồ Chí Minh có đóng cửa trở lại hay không?
phó chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm khẳng định thành phố cũng như mọi người dân doanh nghiệp đều mong muốn
khi tổ chức sản xuất tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch
Xuất trở lại thì phải giữ nguyên được chứ không phải nay mở, mai đóng, bởi doanh nghiệp không thể ứng phó được.
Muốn vậy, tp hcm mong muốn mọi người dân đều có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Thành phố sẽ ưu tiên vaccine cho các chợ đầu mối để bảo đảm tổ chức hoạt động lại bền vững.
Nếu không kỹ, không phòng dịch tốt thì đóng cửa trở lại là có thể xảy ra.
Thế nhưng, chúng ta không thể nào để điều đó xảy ra, bà Thắng cho hay.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch UBND tp Phan Thị Thắng thông tin thêm.
Thực trạng hiện nay có sự di chuyển một bộ phận người dân tại tp hcm và các tỉnh phía Nam để về quê, tránh dịch.
Đã gây ra sự thay đổi về nguồn lực lao động.
Nhưng cùng với đó, số lượng người dân từ các tỉnh, thành đăng ký trở lại tp hcm để làm việc cũng khá nhiều.
Sở Giao thông Vận tải tp đang kết nối, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành.
Phối hợp để đón lao động về tp hcm.
Về việc làm, người dân cần tìm việc làm để có thể liên lạc lại với công ty cũ hoặc trung tâm giới thiệu việc làm.
Của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố hoặc các tổ chức việc làm trên địa bàn để được hỗ trợ kịp thời.
Sau 8 ngày qua, kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa trở lại, thành phố phát triển kinh tế trong điều kiện bình thường mới, sản xuất kinh doanh trở lại.
Tuy nhiên, không thể để tiêu diệt ngay virus, thậm chí sau sẽ có nhiều biến chủng mới.
Do đó, thành phố phải chấp nhận sống và làm việc với tình trạng có dịch trong thời gian nhất định mà không thể nói trước bao lâu.
Thưa quý vị, những tin tức thời sự mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội và cả nước sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật liên tục.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.